Ủy ban nhân dân huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh vừa có quyết định kết thúc thời gian cách ly y tế vùng.
Đối với ba thôn thuộc xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành với hơn 4.000 dân.
Theo đó, Ủy ban nhân dân huyện Thuận Thành quyết định kết thúc thời gian cách ly y tế đối với các thôn.
Đức Hiệp với 237 hộ, 1.383 nhân khẩu. Đa Tiện 428 hộ với 1.822 nhân khẩu.
Và Xuân Lê 296 hộ với 1.202 nhân khẩu thuộc xã Xuân Lâm kể từ 22 h ngày 8 tháng 6 năm 2021.
Đây là những thôn đầu tiên của tỉnh Bắc Ninh kết thúc thời gian cách ly y tế để phòng chống dịch COVID-19.
Được biết, trong thời gian 21 ngày kể từ ngày có quyết định phong tỏa cách ly y tế.
Ba thôn này không phát sinh mới trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 tại cộng đồng.
Toàn bộ người dân đã được xét nghiệm 3 lần đều cho kết quả âm tính.